Trong những ngày vừa qua, mưa lớn liên tiếp đã làm nhiều khu vực trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bị ngập úng cục bộ.
Riêng tại ấp 4 xã Tóc Tiên, lượng nước từ núi Dinh và núi Tóc Tiên tràn về đập Giao Kèo.
Làm cho mực nước của đập này dâng cao, gây vỡ bờ bao.
Khiến nhiều nhà dân và hàng chục hecta lúa, hoa màu, ao nuôi cá của người dân bị ngập.
Gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Đập Giao Kèo được nạo vét sửa chữa năm 2015, có diện tích 5.000 m hai.
Chữ lượng nước khoảng 30.000 m ba.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Do bờ bao đập thi công mang tính thủ công, tạm bợ nên không chắc chắn.
Bên cạnh đó, khu vực phía ngoài cửa đập thoát nước.
Người dân lấy đất san lấp mặt bằng tạo thành hố quá sâu.
Gặp lúc trời mưa to tạo nên áp lực nước làm vỡ bờ đập.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Tóc Tiên, sự cố vỡ đập Giao Kèo.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới các hộ dân thôn Suối Tre, Tân Trung, Tân Lễ Bê.
Xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ và làm gần 30 hectare lúa.
Hecta hoa màu của người dân đã bị ngập nước.
Cùng nhiều vật nuôi đã bị cuốn trôi gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ đã xuống thăm hỏi.
Động viên các hộ dân bị thiệt hại do mưa lớn gây ra.